Riêng ở khu vực phía Tây của Thanh Hóa và Nghệ An sẽ còn có những điểm mưa to trên 100 mm. Cần lưu ý đây chính là những nơi mà những ngày qua đã có mưa to và sạt lở đất.
Vì thế nên nguy cơ lũ quét và trượt lở đất là rất dễ xảy ra, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khí lạnh phía Bắc cũng khiến cho các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày hôm nay chuyển nhiều mây hơn và có mưa rào cũng như là cả rông rải rác về chiều tối.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Về tình hình nhiệt độ, do có mưa và tác động của khí lạnh.
Nên trong ngày hôm nay nhiệt độ ở Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh giảm xuống còn 26 hai 28 độ.
Khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ trong khoảng 28 ba mươi một độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Tiếp tục có một ngày khá nắng, trời nóng với mức nhiệt cao trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Dự báo phải đến ngày 8 tháng 9 thì nắng nóng ở miền Trung mới thực sự chấm dứt.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay sẽ chịu tác động.
Của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh dần.
Vì thế mà mưa sẽ xảy ra nhiều nơi trên cả hai khu vực này.
Tại Nam Bộ, mưa rông sẽ xuất hiện từ khoảng trưa và đầu giờ chiều.
Sau đó kéo dài cho đến cả đêm.
Trong khi đó, đối với khu vực Tây Nguyên mưa muộn hơn, chủ yếu tập trung về chiều và tối.
Do mưa sớm nên nền nhiệt trong ngày hôm nay ở Nam Bộ giảm chỉ còn từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó nhiệt độ ở Tây Nguyên trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cũng như là cả khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Gió sẽ chuyển dần sang hướng đông bắc với cường độ mạnh cấp sáu.
Có lúc cấp 7 giật tới cấp 8.
Sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m khiến cho biển động mạnh.
Kèm theo những cơn mưa rào và rông mạnh.
Làm cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Trong khi đó ở các vùng biển phía Nam, khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cũng có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, biển động nhẹ kèm theo mưa rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.